Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 45 năm.
Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và 100 năm ngày sinh Chủ tịch Cay Sỏn Phôm Vi Hản.
Tham dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam Sẻng Phết Hùng Bun Nhuông.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, lãnh đạo các ban bộ ngành, cơ quan trung ương và thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng những thành tựu to lớn toàn diện.
Của nhân dân các dân tộc Lào trong 45 năm qua, đưa đất nước Lào vượt qua mọi khó khăn, thách thức, phát triển bền vững.
Đời sống nhân dân ngày càng được cải thiện, vị thế quốc tế của Lào ngày càng được nâng cao.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định những thành tựu của Đảng và nhân dân Lào hôm nay có công lao và đóng góp to lớn.
Của Chủ tịch Cay Sỏn Phong Vi Hản, vị lãnh tụ kính yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Và người bạn lớn, thân thiết, thủy chung của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Cùng với Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Supha Nu Vông, Chủ tịch Cay Sỏn Phong Vi Hản là người đã đặt nền móng vững chắc.
Và hết lòng vun đắp đưa quan hệ Việt Nam Lào trở thành một hình mẫu đặc biệt trong quan hệ quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, trong thời gian qua, hai nước Việt Nam Lào đã không ngừng nỗ lực củng cố.
Tăng cường quan hệ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực chính trị, đối ngoại, an ninh, quốc phòng, kinh tế, giáo dục.
Khoa học kỹ thuật, văn hóa, giao lưu nhân dân, đạt được nhiều kết quả nổi bật, góp phần quan trọng vào công cuộc bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Phát triển kinh tế xã hội và nâng cao vị thế quốc tế của mỗi nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và nhân dân Việt Nam luôn trân trọng và dành ưu tiên cao nhất.
Cho mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Lào.
Bất chấp những biến động của tình hình thế giới và khu vực, tình cảm thủy chung son sắt giữa hai đất nước.
hai dân tộc Việt Nam Lào không bao giờ thay đổi và luôn được khắc sâu trong trái tim mọi tầng lớp nhân dân hai nước.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân các dân tộc Lào, Đại sứ Sẻng Phết Hùng Buôn Nhung khẳng định.
Quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Lào và Việt Nam là tài sản vô giá của hai dân tộc.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc về sự giúp đỡ trí tình, trí nghĩa của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho Lào.
Trong quá trình đấu tranh giải phóng dân tộc trước đây, cũng như sự nghiệp bảo vệ và xây dựng Tổ quốc ngày nay.